Về mức độ nguy hiểm của virus SARS-CoV-2, mới đây, một nghiên cứu tại Anh cho thấy bệnh nhân COVID-19 nặng đến mức nhập viện có thể bị suy giảm nhận thức tương đương lão hóa 20 năm.
Theo giáo sư David Menon thuộc Đại học Cambridge, COVID-19 gây ra vấn đề ở nhiều cơ quan trong cơ thể.
Ảnh hưởng tới não và khả năng nhận thức, sức khỏe tâm lý của người bệnh.
Nhưng với các trường hợp đã tiêm vaccine, các triệu chứng sẽ bớt nghiêm trọng hơn và các tác động kể trên tới các bộ phận trong cơ thể cũng nhẹ hơn.
Để đưa ra kết luận, nhóm nghiên cứu đã tổ chức thực hiện các bài kiểm tra khả năng nhận thức với 46 bệnh nhân trong trung bình 6 tháng.
Sau khi họ nhập bệnh viện Addenbrooke tại Cambridge từ tháng 3 đến tháng 7 năm 2020. 16 người trong số này phải thở máy.
Nhóm nghiên cứu đã so sánh kết quả trên với kết quả của 460 người tham gia thử thách bài kiểm tra trí thông minh tại Vương quốc Anh.
và những người chưa bao giờ bị covid mười chín
10 người được ghép và so sánh với mỗi bệnh nhân tùy theo đặc điểm như tuổi, giới tính, trình độ học vấn và tiếng mẹ đẻ.
Kết quả cho thấy những người nhập viện do COVID-19 thường bị suy giảm nhận thức như tốc độ xử lý thông tin chậm hơn.
Mặc dù sự suy giảm nhận thức ở mỗi người là khác nhau, nhưng trung bình, mức độ thay đổi tương đương với sự suy giảm nhận thức khi con người ở độ từ 50 đến 70 tuổi.
Nhóm nghiên cứu không thấy sự khác biệt nhiều trong mức độ suy giảm nhận thức giữa những người thực hiện bài kiểm tra vào thời điểm 6 tháng.
Sau khi nhập viện với những người nhập viện 10 tháng trước, dù rằng nhóm thực hiện kiểm tra vào thời điểm 10 tháng sau khi nhập viện có ghi nhận cải thiện hơn về khả năng nhận thức.
Thông qua nghiên cứu trên có thể thấy, mặc dù COVID-19 nhiễm nặng có nguy cơ làm suy giảm nhận thức như lão hóa 20 năm.
Xong, việc hiểu được cơ chế suy giảm nhận thức sẽ giúp phát triển các phương thức ngăn ngừa tình trạng này xảy ra.
Thậm chí giúp điều trị vấn đề này ở bệnh nhân COVID-19 và bệnh nhân mắc các bệnh trạng khác.